Chính quyền thành phố Paris của Pháp nhấn mạnh không lo ngại tình trạng bạo loạn hiện nay sẽ tác động dây chuyền tới Olympic Paris năm 2024.
Bởi vẫn còn một năm nữa mới tới sự kiện thể thao tầm cỡ quốc tế này, do đó chính quyền thành phố không nên điều chỉnh kế hoạch liên quan.
Trước đó ngày 3 tháng 7, Bộ trưởng Thể thao Pháp thông báo chính phủ đã thực hiện nhiều biện pháp trong những ngày gần đây.
Để tăng cường an ninh cho các cơ sở hạ tầng phục vụ Olympic Paris năm 2024.
Bộ trưởng cũng cho rằng các vụ bạo loạn gần một tuần qua đang gây tổn hại tới hình ảnh của nước Pháp trong mắt bạn bè quốc tế.
Các tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh nước Pháp đang chứng kiến các cuộc biểu tình bạo lực kéo dài nhiều ngày qua.
Ở ngoại ô Paris và các địa phương khác trên khắp cả nước sau vụ cảnh sát bắn chết một thiếu niên không tuân thủ luật giao thông vào tuần trước.